Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Nguyễn Minh Thuận và Doanh Tình về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Thuận và Tình thừa nhận do nghiện ma túy nên nảy sinh ý định đi trộm cắp dây điện đường.
Dành cho đèn đường chiếu sáng công cộng, đốt lấy dây đồng đem bán lấy tiền chia nhau mua ma túy sử dụng.
Theo đó, vào khuya ngày 27 tháng 3, Tình lấy xe máy chở Thuận đến xã Dục Tượng, huyện Châu Thành.
Sau đó Thuận xuống xe rồi trèo lên cột điện dùng kìm cắt được trên 100 mét dây điện, bỏ vào bao rồi lên xe tỉnh.
Đang chờ sẵn để chạy về thành phố Rạch Giá tìm chỗ đốt lấy dây đồng.
Thì bị lực lượng công an tuần tra bắt quả tang cùng tăng vật.
Với thủ đoạn tương tự, trước đó 3 ngày, Thuận và Tình đã hai lần cắt trộm gần 150 mét dây điện.
Rồi đốt lấy dây đồng đem bán cho các tiệm phế liệu.